Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn, nên hôm nay ngày 12 tháng 7.
Khu vực Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ ghi nhận nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Có nơi trên 38 độ C. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 17 giờ.
Thủ đô Hà Nội hôm nay 12 tháng 7, trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Từ ngày 14 tháng 7, nắng nóng có xu hướng gia tăng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Trung Bộ.
Đợt nắng nóng này ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài từ 4 đến 5 ngày, trong khi nắng nóng ở Trung Bộ vẫn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.